Tiếp tục với một thông tin đáng chú ý khác. Trước tình hình dịch cúm AH5N1 đang diễn biến phức tạp tại Campuchia, trong đó đã có trường hợp tử vong, Bộ Y tế vừa có công điện gửi Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố về việc tăng cường phòng chống cúm gia cầm lây sang người.
Để chủ động ngăn chặn cúm gia cầm xâm nhập vào Việt Nam và lây nhiễm sang người, Bộ Y tế đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố quan tâm chỉ đạo các đơn vị chức năng trên địa bàn tăng cường giám sát chặt chẽ người nhập cảnh nhằm phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh, nhất là người giết mổ, buôn bán gia cầm, sản phẩm gia cầm sống, người có tiền sử đến từ khu vực đang có dịch, gồm dịch trên gia cầm và ở người.
Kịp thời lấy mẫu xét nghiệm gửi về các viện dịch tễ.
Để xét nghiệm chẩn đoán xác định, quản lý ca bệnh nếu có và xử lý không để bệnh lây lan ra cộng đồng, đẩy mạnh giám sát các trường hợp viêm đường hô hấp cấp tính, hội chứng viêm phổi nặng do virus và hội chứng cúm để phát hiện kịp thời các ca bệnh cúm AH5N1.
Các bệnh viện sẵn sàng thu dung, cách ly, điều trị theo quy định của Bộ Y tế và thông báo kịp thời cho Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật để có các biện pháp phòng chống dịch kịp thời, sẵn sàng thuốc, vật tư, hóa chất, phương tiện, hỗ trợ kịp thời cho địa phương triển khai các biện pháp.